Thôn đến năm 2020. Trên địa bàn tỉnh, những năm qua, Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Công nghiệp tỉnh Thái Bình đã hỗ trợ hàng chục nghìn lao động nông thôn được học nghề miễn phí.
Tạo ra sức bật mới cho phát triển và chuyển dịch cơ cấu kinh tế tại nhiều khu vực nông thôn Thái Bình.
Qua đó góp phần quan trọng triển khai thực hiện thành công đề án trên.
Trong chương trình ngày hôm nay thì mời quý vị khán giả hãy cùng theo dõi câu chuyện về hiệu quả từ công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn tại Thái Bình.
Với vai trò trung tâm của các cán bộ khuyến công và tư vấn phát triển công nghiệp tại đây.
Chị Hoàng Thị Xuân ở thôn Bình Minh, xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Hàng chục năm trước vốn chỉ quen làm nông nghiệp.
Thời gian gần đây, thu nhập từ ruộng vườn vừa thấp vừa bấp bênh, nên chị mong muốn tìm một công việc mới có lương hàng tháng.
Vừa hay chị được tin Hội Phụ nữ xã cùng Trung tâm Khuyến công Thái Bình tổ chức lớp học may miễn phí cho lao động nông thôn ngay gần nhà.
Chị Xuân ngay lập tức đăng ký tham gia khóa học và quyết tâm phải tận dụng thật tốt cơ hội chuyển đổi nghề này.
Đó là câu chuyện của 2 năm trước.
Còn hiện nay, chị Xuân đã vào làm ở công ty gần nhà.
Công việc ổn định, thu nhập hàng tháng cũng được khoảng 5 đến 6 triệu đồng.
Cũng khá ổn so với mặt bằng thu nhập bình quân của lao động công nghiệp ở đây.
Còn so với công việc ruộng vườn đồng áng thì cao hơn hẳn.
Thời gian qua, Trung tâm Khuyến công Thái Bình đã phối hợp với chính quyền và Hội Phụ nữ xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ.
Tổ chức nhiều lớp học may công nghiệp.
Cho các lao động có độ tuổi từ 15 đến 45 tuổi trên địa bàn xã.
Mỗi khóa học được tổ chức trong khoảng thời gian 3 tháng.
Nhờ lớp học này, nhiều bạn trẻ có cơ hội tìm việc làm ngay tại quê hương, sớm ổn định cuộc sống.
sau ngày mai này thì sau này tìm công việc làm ở gần nhà
Chi phí nào. Em theo nghề may này để sau này tìm công việc làm ở gần nhà, bởi vì bây giờ công việc may thì đang được ưa chuộng, thu nhập nó cũng.
Lớp học may cũng tạo điều kiện cho nhiều lao động xa nhà nhiều năm chuyển đổi công việc về gần nhà.
Vừa tiết kiệm chi phí sinh hoạt, vừa có thời gian chăm sóc gia đình với thu nhập ổn định.
Trước đây tôi cũng có đi làm công ty lâu năm rồi nhưng mà ở đấy nó quá áp lực.
Tôi nghỉ ở chỗ đấy rồi, rồi bây giờ tôi về có Hội Phụ nữ Trung tâm Khuyến công tỉnh Thái Bình.
Mở lớp đào tạo may thì tôi có về tôi học miễn phí một thời gian.
Và bây giờ tôi đã ra và đi làm và tôi cũng yêu thích cái nghề này.
Xã Quỳnh Xá, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Có hơn 5.000 nhân khẩu.
Chủ yếu.
Là làm nông nghiệp, nên nhu cầu tìm kiếm việc làm tại địa phương rất cao.
Thông qua chương trình dạy nghề cho lao động nông thôn do Trung tâm Khuyến công tỉnh phối hợp với các đơn vị có liên quan triển khai.
Nhiều lớp học nghề, khóa học nghề đã được tổ chức, thu hút đông đảo học viên là người lao động có mong muốn học nghề hay chuyển đổi nghề tham gia.
Những lớp học này rất cần thiết và hiệu quả đối với xã Quỳnh Xá.
Sau khi tốt nghiệp các khóa học nghề tại đây, phần lớn học viên, người lao động đều có cơ hội tìm kiếm việc làm tại các cơ sở, doanh nghiệp trên địa bàn.
Trước hết thì học viên thì đa số là chị em nông dân trong độ tuổi lao động.
Cái thứ hai là những học sinh cấp 2, cấp 3 mới ra trường.
Mà cháu không vào học đại học hoặc nghiệp, các cháu học may ngay tại địa phương.
Thế và học xong rồi ra nghề và có việc ngay tại địa phương, đây là cái điều rất tốt.
Đồng thời mà khi mà có nghề rồi mà với tinh thần chung là ni lông không đi hương.
Việc thu nhập chỗ rất là đảm bảo và có thể ổn định.
Góp phần như vậy là tạo công ăn việc làm cho chị em nông dân cũng như là góp phần tăng thu nhập kinh tế gia đình.
Thực hiện chương trình khuyến công địa phương năm 2020 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Nhằm khai thác hiệu quả từ lực lượng lao động nông thôn trên địa bàn tỉnh.
Trung tâm khuyến công, tư vấn phát triển công nghiệp.
Đã phối hợp với các cơ quan, ban ngành tổ chức triển khai nhiều chương trình hỗ trợ người dân nông thôn.
Như đào tạo nghề, tập huấn sửa chữa máy nông nghiệp, lớp tập huấn về tiết kiệm năng lượng.
Mở lớp máy may công nghiệp, đáp ứng nhu cầu về trình độ, nhận thức, tạo việc làm cho người lao động.

Tất cả trẻ em tham gia các lớp học may ra đều có công ăn việc làm ổn định.
Và thu nhập rất là ổn định từ 5 đến 6 triệu trên một tháng.
Nâng cao được đời sống của gia đình và cải thiện đời sống của bà con nhân dân.
Từ năm 2015 đến nay, Trung tâm Khuyến công Tư vấn Phát triển Công nghiệp.
Đã trực tiếp tổ chức dạy nghề may công nghiệp cho trên 5.300 lao động.
Nghề thêu ren xuất khẩu trên 2.700 lao động, nghề chạm bạc cho 70 lao động.
Lao động sản xuất sứ dân dụng, sứ vệ sinh, sứ mỹ nghệ.
Đặc biệt, để nâng cao tay nghề cho nông dân.
Trung tâm còn tổ chức tập huấn vận hành, bảo dưỡng.
Sửa chữa máy cơ khí nông nghiệp cho gần 1.000 lao động.
Qua khảo sát, đến nay 100% xã thị trấn có kiến nghị đều đã được trung tâm tổ chức tập huấn.
Ngoài ra, trung tâm còn phối hợp với các trường đại học có thương hiệu.
Giảng viên có trình độ về giảng kiến thức nâng cao năng lực lãnh đạo.
Quản lý cho gần 3 lượt cán bộ quản lý các doanh nghiệp, hợp tác xã, chủ cơ sở sản xuất.
Tập huấn nghiệp vụ kế toán, kế toán may cho 328 kế toán các doanh nghiệp.
Ngoài đào tạo nghề, một trong những nhiệm vụ Trung tâm Khuyến công Tư vấn Phát triển Công nghiệp.
Đã tổ chức xây dựng 25 đề án mô hình, trình diễn kỹ thuật và chuyển giao công nghệ.
Góp phần gia tăng giá trị sản xuất, khả năng cạnh tranh, mở rộng quy mô cho doanh nghiệp.
Đồng thời tạo thêm nhiều việc làm, tăng thu nhập cho người lao động.
Đây đều là những ngành nghề phục vụ thiết thực cho người lao động.
Các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất ở các địa phương trong toàn tỉnh.
Thưa quý vị, đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn ở tỉnh Thái Bình đến 2020.
Đã góp phần đem lại năng suất và thu nhập cao hơn và tạo việc làm cho nhiều lao động.
Đặc biệt thông qua đề án thì chất lượng lao động nông thôn ngày càng tăng lên.
Thúc đẩy phát triển sản xuất, tăng năng suất lao động, chuyển dịch cơ cấu lao động.
Giảm nghèo và đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn.
Sau đây, phóng viên chương trình đã có cuộc trao đổi với ông Hà Văn Hải.
Là giám đốc Trung tâm Khuyến công, Tư vấn Phát triển Công nghiệp tỉnh Thái Bình.
Để tìm hiểu kỹ hơn về công tác triển khai thực hiện đề án.
Mời quý vị cùng theo dõi. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên truyền hình nhân dân buổi trò chuyện ngày hôm nay. Xin ông cho biết.
Là cái đề án đào tạo nghề nông nghiệp nông thôn trong những năm vừa qua mình đã triển khai như thế nào và đã đem lại hiệu quả như thế nào trong công việc đào tạo nghề? Xin thưa ông. Để tổ chức tốt cái đề án đào tạo dạy nghề cho người lao động nông thôn thì trong những năm qua thì trung tâm đã điều tra khảo sát cái nhu cầu đào tạo lao động của các địa phương.
Trên cơ sở đào tạo thì trung tâm đã tổng hợp và xây dựng chương trình kế hoạch đào tạo cho từng năm.
Căn cứ vào cái nhu cầu các địa phương.
Thứ hai là căn cứ kế hoạch rồi thì trung tâm sẽ phối kết hợp với các cơ quan cấp ủy chính quyền địa phương.
Và đặc biệt là phối hợp với Đài Phát thanh Truyền hình Thái Bình, báo Thái Bình.
Và đặc biệt là đài truyền thanh của huyện.
Thông báo, tuyên truyền, thuyết phục với mục đích, ý nghĩa cũng như chương trình.
Thời gian và cái hiệu quả và cái tác dụng của việc đào tạo nghề.
Trên cơ sở để tuyên truyền thì người lao động người ta nhận thức được và người ta thấy cái lợi ích của việc đào tạo.
Thì người ta mới đăng ký.
Trên cơ sở đăng ký rồi thì anh em chúng tôi có kế hoạch rồi.
Chúng tôi xây dựng kế hoạch và xây dựng đề án trình Sở Công Thương, trình Ủy ban tỉnh phê duyệt.
Khi có quyết định phê duyệt thì chúng tôi khẩn trương.
Là thông báo và thông báo chiêu sinh về các địa phương.
Trên cơ sở là chúng tôi chiêu sinh và gắn với các địa phương, các doanh nghiệp, các cái xã.
Mà có các cái doanh nghiệp dạy nghề may.
Thì chúng tôi sẽ là gắn đào tạo với cái sử dụng lao động. Thì cái việc đấy.
Về các địa phương có doanh nghiệp.
Thì những người bà con sẽ là cái động lực, cũng là cái mục đích cũng như là cái điều kiện để người ta học.
Là người ta có cái tay nghề.
nhưng người ta cũng nhìn
Thấy được cái là cái tương lai cũng như là cái đơn vị để mình trực tiếp sản xuất.
Và đặc biệt là trong cái học tập cũng như là lao động thì người ta gần nhà.
Và thực hiện quan điểm của Đảng là ni lông là bất đi hương.
Công việc đào tạo nghề cho người lao động nông nghiệp nông thôn.
Thì trong công tác triển khai thì vậy điều gì khiến ông tâm đắc nhất? Xin thưa ông.
Trong quá trình đào tạo dạy nghề cho bà con nông nghiệp nông thôn.
Thì chúng tôi tâm đắc nhất là đào tạo những ngành nghề mà bà con không tự học, không tự làm được.
Mà phải có các cái tổ chức dịch vụ khuyến công rồi các nhà trường.
Ví dụ như là đào tạo nghề may công nghiệp thì đòi hỏi là phải có máy móc thiết bị.
Đặc biệt là chúng tôi qua khảo sát điều tra thì ở Thái Bình thì các nhà máy xí nghiệp may.
Thì với công việc đã ổn định và cái lương so với các ngành nghề khác là rất cao.
Đặc biệt là những người lao động mà người ta không đi học đại học được.
Không tham gia các chương trình khác mà quay về mà đào tạo.
Và sau khi là các năm sau thì chúng tôi thấy được.
Bà con phản ánh là cái việc đào tạo phản ánh cái chất lượng của trung tâm.
Cũng như là khi có việc làm rồi thì cái thu nhập người ta so với làm nông nghiệp.
Thì người ta đảm bảo hơn rất nhiều.
Mà hơn nữa là người ta lao động cứ sáng thì đi làm mà tối về ở gần với gia đình.
Và có thể vừa là đi làm nhưng mà vẫn đảm bảo quan tâm đến đời sống gia đình cũng như là vợ chồng con.
Nên cái cuộc sống nó rất là đảm bảo nếu so với các ngành khác.
Xin ông cho biết là để mở được những lớp đào tạo nghề.
Cũng như là huy động các học viên để mà tham gia học nghề.
Thì trong công việc huy động như vậy thì có gì khó khăn hay là thuận lợi?
Cái khó khăn là cái lượng đào tạo.
Để chiêu sinh thì tổ chức một lớp từ 35 người là cũng rất là khó khăn.
Thế thì chính vì thế nên là anh em chúng tôi cũng phải khảo sát và cùng với cán bộ cơ sở.
Đi xuống từng gia đình một, rồi động viên, rồi tuyên truyền thuyết phục và cái lợi ích của cái việc đấy.
Thứ hai là trong quá trình đào tạo thì cái kinh phí.
Nó rất là hạn hẹp. Mà theo nguyên tắc thì nhà nước là hỗ trợ các cái tổ chức cá nhân.
Cũng như các doanh nghiệp, nhưng mà thực ra chúng tôi tự đào tạo.
Thì chúng tôi cái khó khăn là về mặt kinh phí rất khó khăn.
Nên là chúng tôi phải phối hợp là với các địa phương là khai thác các cái hội trường.
Của các thôn, của các xã để làm nơi phòng học.
Và đặc biệt là công tác an ninh trật tự thì chúng tôi phối hợp với chính quyền địa phương.
Thì mới đảm bảo cái chi phí để đào tạo nghề.
Thì đấy là một trong những cái khó khăn trong quá trình đào tạo nghề.
Trong các năm tiếp theo thì anh em chúng tôi cũng tiếp tục điều tra khảo sát.
Và xây dựng chương trình kế hoạch báo cáo Ủy ban tỉnh và Sở Công Thương ra kế hoạch.
Trên cái kế hoạch đấy thì anh em chúng tôi tiếp tục tổ chức dạy nghề ở các cái địa phương.
Có các nhà máy xí nghiệp để gắn đào tạo với sử dụng lao động.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp liên doanh và những cái doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Thì cái công việc cũng như là cái sản phẩm.
Cũng như là cái.
Việc cái thu nhập của người lao động sẽ đảm bảo hơn.
Thì anh em chúng tôi sẽ tập trung là đào tạo dạy nghề trọng điểm.
Không phải là từng xã nữa mà chúng tôi sẽ đào tạo thành một cái cụm xã và một cái khu.
Thì cái việc huy động lao động cũng như là cái việc đào tạo đấy thì.
Người lao động người ta có thể là nhìn thấy và người ta xác định những mục tiêu.
Và người ta có cái tâm huyết và người ta nhiệt tình trong quá trình đào tạo.
Thì chính vì thế là trong cái hiệu quả đào tạo.
Những năm tiếp theo anh em chúng tôi suy nghĩ là.
Sẽ đảm bảo chất lượng cao và cũng sẽ hoàn thành được cái chương trình.
Mà được Sở Công Thương cũng như tỉnh giao.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho phóng viên buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Xin cảm ơn ông.
Qua 10 năm thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tỷ lệ lao động có việc làm sau khi học nghề vượt so với mục tiêu kế hoạch.
Toàn tỉnh đã có 73.558 lao động nông thôn được hỗ trợ đào tạo nghề.
Số người có việc làm phi nông nghiệp sau đào tạo bình quân đạt 75%.
Người học nghề nông nghiệp tiếp tục làm nghề cũ.
Nhưng hiệu quả đã đạt được cao hơn so với khi chưa được học nghề.
Hiệu quả lan tỏa từ công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tới đời sống kinh tế các khu vực nông thôn tỉnh Thái Bình hiện nay.
Đã khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng của Trung tâm Khuyến công.
Và tư vấn phát triển doanh nghiệp tỉnh Thái Bình trong nhiệm vụ triển khai thực hiện đề án.
Thưa quý vị, những con số thống kê ở trên đã cho thấy những tác động hết sức tích cực.
Của đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn tới đời sống kinh tế xã hội của tỉnh Thái Bình.
Và đặc biệt là khu vực nông thôn.
Một trong những tác động nổi bật nhất là thông qua công tác triển khai thực hiện đề án.
Của Trung tâm Khuyến công và Tư vấn Phát triển Doanh nghiệp tỉnh Thái Bình.
Các cán bộ và người dân trên địa bàn tỉnh đã nắm bắt được cơ bản các nội dung.
Chính sách về dạy nghề cho lao động nông thôn và từ đó giúp lao động nông thôn thấy được.
Sự cần thiết đối với việc học nghề và tạo việc làm.
Góp phần xóa đói giảm nghèo một cách hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Trang địa phương tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.